Cách điều chế thì tôi đây là một cái câu hỏi ngoài thôi ạ.
Tức là tôi thấy là thường mọi người hay dùng những cái loại đấy để ngâm vào rượu để cùng uống ấy.
Thì không biết là cái phần rượu đấy khi mà đối với những người bị bệnh thận ấy, thì nó có gây tác hại gì không khi chúng ta sử dụng những cái kiểu điều chế như thế để sử dụng mà gọi là bổ thận đấy ạ?
Về mặt điều chế thì thực sự mà nói thì cái điều chế thuốc đông y là một sự chuyên nghiệp.
Nếu không chuyên nghiệp, không chuyên ngành thì chúng ta sẽ điều chế không đúng.
Ví dụ cái ba kích thì trong ba kích là nó có một cái gọi là cái gọi là cái ruột cứng ở trong ba kích.
Phải rút cái ruột cứng ra rồi bắt đầu cái vỏ của bao quanh ngoài này thì mới dùng được.
Chứ để cái ruột cứng như thế chỉ lẫn vào trong nó là đe nó mà lên vấn đề khác.
Rồi khi anh ba kích thì anh ví dụ như là để sóng như thế hay là để sao vàng nó lên.
Thì đây.
Hoặc là phơi để rồi xử lý cái việc này.
Rồi có tẩm muối không hay là để nguyên như thế.
Thì đây cả một cái quá trình này là một quá trình bào chế chuyên nghiệp.
Tùy theo cái thầy thuốc y học cổ truyền mới làm được.
Còn người dân bình thường mà tự làm thì tôi nghĩ nó không phù hợp.
Là ý thứ nhất.
Ý thứ hai, nếu ta có ba kích tốt rồi nhưng ta ngâm, ta uống rượu thì cũng tùy theo cơ thể của mình.
Nếu cơ thể của mình, một người bình thường không bị tăng huyết áp mà người ta dùng rượu thì cũng rất là tốt.
Nhưng nếu mà người đó đang bị tăng huyết áp mà dùng rượu mà thì nó cũng không phù hợp với một cái huyết áp mức nào.
Rồi bắt đầu dùng rượu thì dùng bao nhiêu?
Dùng cả rượu và rượu có dược liệu như vậy thì dùng một ngày bao nhiêu ml thì nó phù hợp.
Tất cả cái đấy cũng phải được hướng dẫn một cách rất là khoa học.
Chứ nếu mà cái tùy tiện ưng uống thoải mái, uống như chi thì nó là vô hình chung.
Đó là có hại cho cơ thể.
Cho nên tất cả những cái việc này cũng phải sử dụng dưới sự tư vấn của thầy thuốc thì mới tốt được.
Đúng là cái.